đây là điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín đầu tiên của tỉnh hà nam

Tổ chức tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho cán bộ chiến sĩ. Sáng 26 tháng 4, Bệnh xá Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam tổ chức tiêm vaccine phòng dịch COVID-19 cho nhóm cán bộ chiến sĩ thuộc diện ưu tiên của Công an tỉnh Hà Nam và trại giam Nam Hà. Đây là điểm tiêm vaccine phòng COVID-19 đầu tiên của tỉnh Hà Nam. Theo kế hoạch, Công an tỉnh Hà Nam tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt 1 từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 7 tháng 5 năm 2021 cho cán bộ chiến sĩ thuộc nhóm ưu tiên theo quy định. Theo báo cáo của Bệnh viện Công an tỉnh Thanh Hóa, tính từ ngày 23 tháng 4 đến ngày 26 tháng 4, cán bộ y tế Bệnh viện Công an tỉnh đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho 450 cán bộ chiến sĩ thuộc 4 trại giam của Bộ Công an đóng trên địa bàn tỉnh, đạt theo yêu cầu.
An toàn tuyệt đối tiêm chủng, an toàn cho cán bộ chiến sĩ thực hiện tiêm chủng, bảo đảm an toàn công tác phòng chống dịch COVID-19, không xảy ra trường hợp nào bị tai biến sau tiêm chủng vaccine phòng COVID-19. Tại Bệnh viện Quân dân Y Bạc Liêu, gần 300 cán bộ chiến sĩ thuộc diện ưu tiên của Công an tỉnh được tiến hành tiêm vaccine ngừa COVID-19. Trước khi tiêm vaccine, cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh được nhân viên y tế Bệnh viện Quân dân Y Bạc Liêu hướng dẫn khai thông tin.
Tiến hành đo thân nhiệt, kiểm tra huyết áp, nhịp tim để bảo đảm sức khỏe tốt nhất.
Đủ điều kiện tiêm vaccine ngừa covid mười chín theo quy định của ngành y tế.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án mạng.
Khiến một người tử vong xảy ra tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức và hai nghi phạm hiện liên quan đã bị bắt giữ.
Khoảng 15 h ngày 25 tháng 4, anh Triệu Văn Năng, 34 tuổi, cùng chú ruột ngồi nhậu tại một quán nước trên đường D.
Khu dân cư chợ đầu mối nông sản Thủ Đức thuộc phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến khoảng 16 giờ, có hai thanh niên đến trước quán. Trong đó một người đứng ngoài quán, một người bước vào quán rồi gọi nước uống.
Ít phút sau, người ngồi trong quán bất ngờ lao tới rồi dùng dao đâm vào ngực anh Năng nhiều nhát, khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Sau khi gây án, hai đối tượng đã lên xe bỏ trốn. Anh Năng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an phường Tam Bình đã phối hợp cùng công an tp Thủ Đức tổ chức khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng và truy xét nghi phạm.
Đến đêm cùng ngày, công an đã bắt giữ hai anh em là Nguyễn Văn Chuẩn, 39 tuổi và Nguyễn Văn Phú, 47 tuổi, cùng ngụ Sóc Trăng.
Ngoài ra công an còn thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến vụ án. Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Liên quan đến vụ ẩu đả khiến cho một người chết và hai người bị thương xảy ra vào rạng sáng ngày 25 tháng 4 tại phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Công an thành phố Phan Thiết cho biết là đối tượng trực tiếp cầm hung khí tấn công các nạn nhân là Kiều Trí Hải, sinh năm 1997.
Trú tại khu phố 5, phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, đã ra cơ quan công an đầu thú.
Theo thông tin ban đầu, anh Nguyễn Đình Đồng sinh năm 2001, trú tại thôn Thiện Trung.
Xã Thiện Nghiệp, thành phố Phan Thiết, cùng nhóm bạn chơi ở một quán bar thuộc phường Hàm Tiến.
Thì xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với một nhóm thanh niên khác.
Sau đó nhóm của anh Đồng bị nhóm của Kiều Trí Hải đi xe máy và taxi đến quán bar để gây sự và đuổi đánh.
Khi nhóm của anh Đồng bỏ chạy đến đoạn dốc đường Nguyễn Tấn Định thuộc khu phố 1, phường Hàm Tiến.
Thì bị nhóm của Hải đuổi kịp dùng hung khí chém anh Đồng tử vong.
Và hai người bạn là Huỳnh Văn Mẫn, Võ Minh Hiệp đều sinh năm 2004 cùng trú thôn Thiện An, xã Thiện Nghiệp, thành phố Phan Thiết bị thương.
Hiện lực lượng chức năng đang tập trung lấy lời khai các đối tượng có liên quan để đấu tranh điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng.
Nhằm xử lý nghiêm trước pháp luật.
Ngày 26 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về quản lý kinh tế và chức vụ.
Tỉnh Bình Thuận cho biết hiện vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ về nguồn gốc của 137 thùng phi nhớt không có hóa đơn.
Chứng từ được chở trên một chiếc xe rơ móc bị bắt giữ vào ngày 25 tháng 4.
Qua công tác trinh sát nắm tình hình vào lúc rạng sáng ngày 25 tháng 4.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về quản lý kinh tế và chức vụ phối hợp cùng phòng Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận.
Đã tiến hành kiểm tra phát hiện xe rơ móc biển kiểm soát 79R 00293 do tài xế Nguyễn Tấn Phi.
Sinh năm 1980, quê Khánh Hòa điều khiển, đang vận chuyển 137 thùng phi nhớt loại 208 lít mỗi thùng.
Cho Vũ Quốc Sáu, sinh năm 1990 ở Bình Dương.
Qua làm việc, ông Vũ Quốc Sáu xác định toàn bộ số nhất nêu trên không có chứng từ hóa đơn chứng minh nguồn gốc.
Và được mua tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Số hàng trên được vận chuyển đi tp hcm tiêu thụ.
Nhưng khi đến địa phận tỉnh Bình Thuận thì bị phát hiện tạm giữ.
Được biết hiện nay, một thùng nhất là 108 lít giá thị trường khoảng 15 triệu đồng.
Ước tính tổng trị giá lô hàng trên khoảng 2 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày 26, Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển gần 6.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu đến từ thành phố Cần Thơ để tiêu thụ.
Vào ngày 23 tháng 4, tổ công tác của công an huyện Bến Lức gồm lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ.
Cảnh sát giao thông trật tự và cảnh sát hình sự bắt quả tang xe ô tô mang biển kiểm soát 51G 33.
Đang lưu thông trên đường tỉnh 830 theo hướng huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đi huyện Bến Lức.
Khi đến đoạn km 38 dt 830 thuộc ấp 2 xã An Thạnh, lực lượng công an ra hiệu dừng xe để kiểm tra phương tiện.
Tài xế đã tăng ga bỏ chạy, tuy nhiên lực lượng công an đã nhanh chóng chốt chặn bắt giữ.
Qua kiểm tra trên xe có gần 6 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Tại cơ quan công an, lái xe khai tên Huỳnh Tuấn Cảnh, sinh năm 1981, đăng ký thường trú tại ấp 3.
Xã Suối Dây, huyện Tân Châu, tỉnh An Giang và phụ xe là Vũ Văn Tú, sinh năm 1990.
Đăng ký thường trú ở xóm 1 xã Hải Minh, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Cùng tạm trú tại xã Đức Hòa Đông, huyện Đức Hòa.
Cả hai đang trên đường vận chuyển số thuốc lá đến thành phố Cần Thơ tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bến Lức ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Và tăng vật phương tiện để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định pháp luật.
Ngày 26 tháng 4, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang cho biết hiện đã tiếp nhận.
Và đang tiến hành lập hồ sơ 17 đối tượng cùng toàn bộ số tang vật liên quan đến vụ đá gà ăn thua bằng tiền.
Được tổ chức giữa cánh đồng đã được phòng cảnh sát cơ động tỉnh Tiền Giang phát hiện và bắt giữ.
Trước đó, qua tin tố giác của quần chúng vào khoảng 14 h ngày 25 tháng 4.
Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Tiền Giang đã kết hợp cùng Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam.
Tp hcm và công an huyện Châu Thành tiến hành kiểm tra, phát hiện và bắt quả tang 17 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền tại căn nhà giữa cánh đồng lúa.
Ở ấp Hưng, xã Nhị Bình, huyện Châu Thành.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ tăng vật gồm 9 xe máy, 1 cân, 19 cặp cửa, 43 cuộn băng keo.
Kính trắng, 17 điện thoại và 45 triệu đồng.
Tụ điểm đánh bạc trên do Phạm Văn Rang và con trai là Phạm Quang Khánh đứng ra tổ chức.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Châu Thành tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Kính thưa quý vị, từ đầu năm đến nay thì địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xảy ra 98 vụ cháy.
Trong đó thì có 3 vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng.
Và chỉ còn khoảng một tháng nữa thì ngày bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp sẽ được diễn ra.
Vì vậy thì việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cho cuộc bầu cử sắp tới.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng phòng cháy chữa cháy tp Hcm.
Bên cạnh việc đảm bảo về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Thì công tác phòng cháy chữa cháy cũng là vấn đề mà Hội đồng bầu cử quốc gia yêu cầu tiểu ban an ninh trật tự.
Của Ủy ban bầu cử tp hcm cần đặc biệt quan tâm.
Nhất là tại các khu vực bỏ phiếu và các điểm gần khu vực bỏ phiếu.
Thành phố Thủ Đức và 21 quận huyện phải đáp ứng cao các yêu cầu về hoạt động phòng cháy chữa cháy của lực lượng tại chỗ.
Theo phương châm bốn tại chỗ, chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ, vật tư và hậu cần tại chỗ.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho suốt thời gian diễn ra cuộc bầu cử.
Là nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến hết quý 2 năm 2021.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy thì qua kiểm tra ban đầu thì hầu như là đã được chuẩn bị một cách rất là chu đáo.
Tuy nhiên thì cũng có một vài những cái điểm trong cái quá trình mà vận hành giữa các mắt xích với nhau.
Sự phối hợp giữa dân phòng rồi tức là vấn đề bốn tại chỗ đó thì vẫn còn có một vài điểm còn trục trặc.
Thì chắc chắn là sẽ được khắc phục trong còn một tháng nữa để coi như là các lực lượng chức năng sẽ có thể khắc phục những cái hạn chế đó.
Thời gian qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm đã cho vận hành trung tâm thông tin chỉ huy 111.
Đây là nơi chịu trách nhiệm tiếp nhận tất cả các cuộc gọi, yêu cầu giúp khẩn cấp từ người dân.
Trung tâm điều động tất cả các lực lượng để thực hiện ứng cứu sự cố ban đầu.
Sau đó chuyển đến đầu số về an ninh trật tự 113 hoặc lực lượng cấp cứu 115.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm cũng chú động nâng cao năng lực công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Đưa vào ứng dụng mô hình Five Plus với các xe phương tiện hiện đại như xe chữa cháy Mancaf, xe thang, xe chữa cháy Mẹt Bay, xe robot chữa cháy.
Tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong cái cao điểm bảo vệ bầu cử Quốc hội và Hội đồng dân các cấp năm 2021.
Thành phố đã có kế hoạch triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Trong đó có các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy cháy đối với các khu dân cư, các cơ sở kinh doanh sản xuất.
Các khu chế xuất, khu nghiệp và khu công nghệ cao chuẩn bị lực lượng và phương tiện kịp thời, sẵn sàng để tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và đây là một trong những cái cao điểm tăng cường cái công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố, đặc biệt là thực hiện cái kế hoạch của Bộ Công an phát động, đó là tăng cường cái công tác mở một cái đợt tổng tuyên truyền kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cùng với chính quyền địa phương và các lực lượng vũ trang khác, lực lượng phòng cháy chữa cháy các quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng ở cấp độ cao nhất nhằm đảm bảo an ninh an toàn những khu vực trọng điểm, bảo đảm thông tin thông suốt trong dịp bầu cử này.
Tại cuộc họp khẩn về phòng chống dịch COVID-19, ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu chiều nay ngày 26 tháng 4, ban tổ chức lễ phải báo cáo tình hình phòng chống dịch COVID-19 trong việc tổ chức các hoạt động lễ.
Theo đó, tại cuộc họp phòng chống dịch Covid-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cho biết thành phố sẽ không bắn pháo hoa dịp lễ kỷ niệm 46 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 135 năm ngày quốc tế lao động như dự kiến trước đó.
Các hoạt động văn hóa nghệ thuật dịp 30 tháng 4 và 1 tháng 5 phải được đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố sẽ làm việc với Ủy ban bầu cử thành phố về các phương châm đảm bảo an toàn trong tổ chức hội nghị tiếp xúc vận động cử tri và cho ngày bầu cử toàn quốc ngày 23 tháng 5.
Ngoài ra, mặc dù hiện tại tp hcm không có ca nhiễm Covid-19 mới, nhưng nguy cơ bùng phát dịch vẫn luôn thường trực.
Và để giữ vững thành quả chống dịch 73 ngày qua, ngoài những chỉ đạo trong công điện khẩn của Thủ tướng và Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cũng đề nghị các đơn vị siết chặt thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chức năng phải xử phạt người không đeo khẩu trang tại các khu vực tập trung đông người, khu vui chơi giải trí.
Trước hết, các cơ quan đơn vị nhà nước chấp hành nghiêm việc đeo khẩu trang, các phòng họp, khu vui chơi đông người phải bố trí dung dịch rửa tay.
Trong trường hợp xuất hiện ca bệnh mới, ngành y tế cần kích hoạt ngay phương án truy vết, khoanh vùng, cách ly, không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Việc cách ly phong tỏa giãn cách xã hội cần đảm bảo an toàn nhưng không làm đình trệ việc sản xuất kinh doanh, ảnh hưởng bất lợi đến đời sống người dân.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24.
Và như thường lệ, xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.